Trên địa bàn thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng.
Làm 3 người tử vong và khiến nhiều người bị thương.
Cụ thể là xe ô tô khách lưu thông trên đường DT741 khi đến phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát.
Thì đã xảy ra vụ tai nạn giao thông với xe ô tô tải đi ngược chiều.
Vụ tai nạn đã khiến cho một người tử vong tại chỗ và hai người tử vong trong bệnh viện.
Nhiều người bị thương, làm hư hỏng hai ô tô và một nhà dân.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.